Câu chuyện bác sĩ Khoa khóc khi rút ống thở từ gương mặt người mẹ ruột đưa qua cứu sản phụ để cứu hai em bé sinh đôi đã và đang lan truyền trên mạng xã hội những ngày qua.
Rất nhiều người đã mong câu chuyện hiếm có đó là sự thật, bởi câu chuyện như một hạt giống tâm hồn hiếm hoi giữa đại dịch đau thương.
Bác sĩ Trần Khoa, nhân vật chính trong câu chuyện trên, được nhắc đến là một bác sĩ sản khoa hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng tuyệt nhiên, tất cả các bác sĩ ở các bệnh viện sản khoa lớn tại Thành phố Hồ Chí Minh đều không biết bác sĩ Khoa là ai, làm ở bệnh viện nào.
Câu chuyện sau đó cũng được lột trần bởi sự phi logic từ lời văn, ngôn từ viết status của bác sĩ Khoa, cách chat của các bác sĩ trong nhóm, cùng hình ảnh bé sơ sinh.
Sự thật là hình ảnh bé sơ sinh này được lấy lại từ Facebook cá nhân của bác sĩ Cao Hữu Thịnh đăng tải trước đó.
Ngay lập tức, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã vào cuộc xác minh thực hư câu chuyện trên.
Bà Lưu Thị Hồng, chuyên gia về sản khoa, nguyên vụ trưởng vụ sức khỏe bà mẹ và trẻ em Bộ Y tế cũng đã chỉ ra một số điểm bất hợp lý về chuyên môn trong câu chuyện trên.
Thứ nhất, dù trong mùa dịch COVID-19, bệnh viện quá tải, nhưng rất khó có chuyện sắp xếp cho một sản phụ thai đôi nhiễm COVID-19 sắp sinh cùng phòng với bệnh nhân COVID-19 nặng đều phải dùng thiết bị trợ thở.
Thứ hai, COVID-19 là bệnh truyền nhiễm, khi sử dụng cho các bệnh nhân khác phải trải qua quá trình tiệt trùng, tiệt khuẩn theo quy trình chuyên môn của ngành y tế.
Bác sĩ Khoa không có quyền cắt nguồn oxy nếu mẹ đang được điều trị, kể cả bác sĩ là con đẻ.
Việc rút ống thở hay không là tùy thuộc vào các chỉ số sinh tồn của người bệnh và phải thông qua hội chẩn.
Nếu không sẽ nguy cơ dẫn đến vô tình giết người và vi phạm các quy tắc về nghề nghiệp.